Đúng 9 giờ sáng nay, kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 đã khai mạc trọng thể tại nhà Quốc hội.
Dự phiên khai mạc có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Nguyễn Sinh Hùng cùng các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nguyễn Thị Kim Ngân nêu rõ, kỳ họp thứ 7 diễn ra trong bối cảnh tình hình khu vực và thế giới tiếp tục có nhiều diễn biến phức tạp. Trong nước, những khó khăn hạn chế, nhất là tình hình thiên tai, dịch bệnh đang ảnh hưởng bất lợi tới phát triển kinh tế xã hội và đời sống nhân dân. Mặc dù vậy, nhờ tiếp tục phát huy được đà tăng trưởng của năm 2018, tình hình kinh tế xã hội những tháng đầu năm tiếp tục đạt được những kết quả khả quan. Tăng trưởng kinh tế đạt.
Các lĩnh vực văn hóa, xã hội, giáo dục, y tế, lao động, việc làm, an sinh xã hội.
Cũng đạt được những kết quả nhất định.
Quốc phòng an ninh được giữ vững, hoạt động đối ngoại, hội nhập kinh tế quốc tế.
Tiếp tục đạt được những thành tiệu quan trọng, khẳng định vị thế ngày càng cao của Việt Nam.
Trong khu vực cũng như trên thế giới.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh năm 2019 là năm có ý nghĩa quan trọng.
Trong việc thực hiện thắng lợi các mục tiêu của kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Vì vậy, nhiệm vụ đặt ra rất nặng nề, đòi hỏi cả hệ thống chính trị, toàn dân, toàn quân.
Cùng cộng đồng doanh nghiệp phải nỗ lực phấn đấu cao nhất, nêu cao tinh thần đoàn kết, gương mẫu.
Trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ, biến lời nói thành hành động, biến khó khăn, thách thức.
Thành cơ hội phát triển để hoàn thành các chỉ tiêu kinh tế xã hội đặt ra.
Đề cập đến nội dung của kỳ họp thứ 7, Chủ tịch Quốc hội cho biết.
Tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ thông qua 7 dự án luật, 2 dự thảo nghị quyết.
Và cho ý kiến về 9 dự án luật khác.
Quốc hội sẽ xem xét thông qua luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kinh doanh bảo hiểm.
Và Luật Sở hữu trí tuệ theo quy trình tại một kỳ họp và cho ý kiến bước đầu về dự án.
Bộ luật Lao động sửa đổi, đồng thời xem xét quyết định việc gia nhập Công ước số 98.
Của Tổ chức Lao động Quốc tế về áp dụng những nguyên tắc.
Của quyền tổ chức và thương lượng tập thể nhằm nội luật hóa các.
Điều ước quốc tế, bảo đảm sự tương thích với các cam kết trong Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến.
Của nhà nước ta trong việc thực hiện các điều ước quốc tế mà Việt Nam là thành viên.

Cũng tại kỳ họp này, Quốc hội sẽ xem xét, thảo luận các báo cáo về kết quả thực hiện kế hoạch.
Phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước và tiến hành giám sát tối cao việc thực hiện chính sách.
Pháp luật về quy hoạch quản lý đất đai tại các đô thị, xem xét các báo cáo tổng hợp ý kiến.
Kiến nghị của cử tri và tiến hành chất vấn và trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Để kỳ họp đạt kết quả tốt nhất, Chủ tịch Quốc hội đề nghị các vị đại biểu Quốc hội tiếp tục.
Phát huy tinh thần đổi mới, sáng tạo, dành thời gian nghiên cứu kỹ các tài liệu, tập trung cho ý kiến.
Thể hiện quan điểm rõ ràng về từng nội dung, nhất là đối với những vấn đề còn có ý kiến khác nhau.
Tạo sự thống nhất cao để Quốc hội có những quyết sách đúng đắn, hợp lòng dân.
Ngay sau phát biểu khai mạc của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội nghe Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình trình bày báo cáo đánh giá bổ sung.
Kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2018.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2015.
Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội Vũ Hồng Thanh trình bày báo cáo thẩm tra báo cáo của Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn trình bày báo cáo tổng hợp ý kiến.
Kiến nghị của cử tri và nhân dân gửi đến kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Trưởng ban dân nguyện của Ủy ban Thường vụ Quốc hội Nguyễn Thanh Hải trình bày báo cáo kết quả giám sát.
Việc giải quyết kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.